Là điểm trường xa nhất, khó khăn nhất của trường tiểu học xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Điểm trường Khao Luông nằm tranh vanh bên bờ suối.
Ở điểm trường này có những cô giáo đã không quản ngại khó khăn để bám bản dạy chữ cho học trò nghèo.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, vượt qua 25 km đường đèo dốc, trơn trượt, chúng tôi đã có mặt tại điểm trường Khao Luông.
Bản Khao Luông nằm trên đỉnh núi, nơi đây có 27 hộ đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Và được mệnh danh là bản nhiều không.
Không đường, không điện lưới, không chợ, không sóng điện thoại.
Phụ trách điểm trường này là cô giáo Nguyễn Thị Minh, đã có thâm niên 34 năm giảng dạy.
Cô Minh được phân công phụ trách điểm trường đã được 2 năm. Thấy các em ở đây cũng rất là khổ, hoàn cảnh gia đình thì cũng rất là khó khăn. Thế nên với điểm trường thì một thời gian là giáo viên cũng đã thích nghi được và sống dần thì ở đây.
Ngoài việc dạy chữ cho các em học sinh, cô Minh thường xuyên tuyên truyền, hướng dẫn bà con dân bản.
Cách ở sao cho hợp vệ sinh, cách phòng chống bệnh tật cho trẻ em.
Các cô giáo phải tự trồng rau xanh, mang thực phẩm từ nhà lên đến điểm trường để sử dụng.
Những lúc nhớ nhà, các cô giáo phải đi lên đỉnh đồi cách điểm trường gần 3 km để bắt sóng điện thoại, gọi điện về cho gia đình.
Các cụ giáo là lúc.
Về còn phải quan tâm mà còn phải mang giày dép rồi giấy bút rồi kia là cho các con em đi học.
Mà chúng tôi thấy như thế là rất là quan tâm mà rất tốt cho thôn bản mà rất thuận tiện cho con em.
Cho con em sau này có thể học cao mà để cho phát triển nông thôn.
Với tấm lòng yêu thương học sinh như các con, các thầy cô giáo cắm bản đã không ngại khó, ngại khổ.
Hy sinh tuổi xuân mang đến.
Kiến thức cho các em học sinh ở những nơi xa xôi, heo hút biết đến con chữ.
Làm thay đổi tư duy, suy nghĩ của cha mẹ học sinh về vấn đề cho con em đến trường học tập.
Giúp các em có kiến thức để sau này các em có một tương lai tươi sáng hơn.